Vận động rồi vấn đề cái uy tín đối với bà con, chủ yếu là vấn đề cái uy tín.
Rồi trong công tác vận động bà con thì rất là thuận lợi.
Mình phải biết phân tích tác dụng cũng như tác hại của một sự việc gì đó.
Hay là lợi ích hay không lợi ích, để cho các cháu thấy, đánh vào cái suy nghĩ của các cháu.
Thời gian đầu, nội dung thi đua dân vận khéo được triển khai trong tất cả các lĩnh vực đời sống xã hội.
Như chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội, an ninh trật tự.
Gắn kết với việc đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Với các phong trào thi đua, các cuộc vận động ở cơ sở.
Đặc biệt là việc triển khai bám sát nhiệm vụ chính trị ở từng cơ quan, đơn vị, địa phương.
Trong nhiệm kỳ 2015-2020, Ban Dân vận Thành ủy bắt đầu hướng dẫn cơ sở tập trung.
Vào một số vấn đề cốt lõi như cụ thể hóa các giải pháp.
Để vận động nhân dân chung sức thực hiện 7 chương trình đột phá của thành phố.
Việc vận động nhân dân thực hiện các chỉ đạo của Ban Thường vụ Thành ủy.
Thông qua vận động thực hiện chỉ thị 11, chỉ thị số 19, chỉ thị số 23.
Bắt đầu từ năm 2019, phong trào tiếp tục phát triển thêm một bước.
Khi Ban Dân vận Thành ủy tham mưu phát động với nội dung 5 cụ thể gồm.
Không để người nghèo, người yếu thế tuột hậu, bị bỏ quên.
Không gây phiền hà cho nhân dân và doanh nghiệp.
Không xả rác bừa bãi ra đường phố và kênh rạch.
Không vi phạm luật giao thông đường bộ.
Không tụ tập gây rối, ảnh hưởng an ninh chính trị.
Trật tự an toàn nơi cư trú và trên đường phố.

hơn mười năm từ khi ban dân vận trung ương chính thức phát động

phong trào thi đua dân vận khéo ở tp hcm đã phát triển sâu rộng phong phú về nội dung đa dạng trong các thức tổ chức thực hiện
Phong trào thi đua dân vận khéo ở tp Hcm đã phát triển sâu rộng, phong phú về nội dung, đa dạng trong cách thức tổ chức thực hiện.
Không chỉ là những con số có thể đông đo đếm được bằng số công trình làm lợi cho dân.
Bằng giá trị vật chất có thể quy ra tiền hay bằng số người được giúp đỡ.
Mà hơn thế, dấu ấn của phong trào chính là sự vận động, trưởng thành lên từng ngày của phong trào.
Là những đóng góp tổng hòa của từng tập thể, cá nhân đang từng ngày góp sức thầm lặng vào công cuộc xây dựng, bảo vệ và phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Hướng đến xây dựng đô thị thông minh, xanh, sạch, thân thiện, văn minh, hiện đại. Thưa quý vị,
Phong trào thi đua dân vận khéo trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã thực sự khẳng định vị trí của một phong trào thi đua cùng với nhiều phong trào thi đua yêu nước khác.
Khẳng định sức sống mãnh liệt, lời dạy của Bác.
Hồ kính yêu về công tác dân vận.
Dân vận kém thì việc gì cũng kém, dân vận khéo thì việc gì cũng thành công.
Chương trình Thành phố Sống Đẹp kỳ này xin tạm dừng tại đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các lần phát sóng tiếp theo.